Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Nhiều đại biểu cơ bản cũng tán thành với tờ trình của chính phủ về quan điểm chỉ đạo sửa đổi, bổ sung luật giám định tư pháp nhằm tháo gỡ vướng mắc.
Bất cập về thể chế, khắc phục ngay những tồn tại, khó khăn trong công tác giám định tư pháp, phục vụ giải quyết án tham nhũng kinh tế.
Qua thảo luận, một trong những vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội cho ý kiến đó là quy định về thời hạn giám định.
Theo dự thảo luật giám định tư pháp, thời hạn giám định tư pháp đối với các trường hợp bắt buộc phải trưng cầu giám định được thực hiện theo quy định của pháp luật về tố tụng hình sự.
Thời hạn giám định tư pháp đối với các trường hợp khác tối đa là 3 tháng.
Một số đại biểu cho rằng không nên quy định thời hạn giám định tư pháp vào luật giám định tư pháp.
Bởi lẽ, giám định tư pháp là một khâu trong quá trình tiến hành tố tụng.
Thời hạn giám định tư pháp phải được quy định thống nhất trong pháp luật tố tụng.
Nếu bổ sung quy định trên sẽ tạo ra hai loại thời hạn giám định tư pháp.
Thời hạn theo pháp luật tố tụng và thời hạn theo luật giám định tư pháp.
Tạo ra sự thiếu thống nhất trong áp dụng và hậu quả pháp lý khác nhau.
Bên cạnh đó, một số ý kiến tán thành việc quy định thời hạn giám định tư pháp vào dự thảo luật.
Nhưng đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ cơ sở để quy định thời hạn giám định tư pháp theo vụ việc là 3 tháng.
Áp dụng chung cho tất cả các lĩnh vực.